Từ đó các trinh sát tiến hành ra soát lại và xác định.
Cách hiện trường khoảng 50 mét cũng có một hộ gia đình kinh doanh hoa.
Tuy nhiên, hai hộ gia đình này lại có mối quan hệ thân thiết, họ hàng xa với nhau.
Do đó ngay từ ban đầu, nếu anh em chủ quan lơ là vấn đề này thì rất khó.
Vì khi xảy ra cháy, gia đình bán hoa kế bên cũng có qua thăm hỏi.
Một cán bộ phòng cảnh sát hình sự kể lại.
Sau khi gây án, Hiếu tỏ ra rất bình tĩnh, quay lại hiện trường.
Theo dõi lực lượng công an khám nghiệm.
Bằng sự nhạy bén tại hiện trường, điều tra viên nhận thấy Hiếu không bình thường.
Cụ thể, khi Hiếu xuất hiện ở điểm này.
Lúc thay đổi ở địa điểm kia, phương tiện đi lại cũng thay đổi liên tục.
Đồng thời, thông tin từ trinh sát báo về ban chuyên án.
Là gia đình Hiếu gần đây có mâu thuẫn với gia đình nạn nhân.
Từ đó Hiếu lọt vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Ban chuyên án lập tức tập trung thu thập toàn bộ thông tin của Hiếu.
Và lịch trình di chuyển của Hiếu.
Trong 24 giờ.
Cách hiện trường khoảng 20 mét, camera cũng ghi được hình ảnh hơn giờ.
Có một người điều khiển xe máy tháo tất cả dàn áo xe.
Nhưng vẫn còn bàn thờ công tơ mét chở can xăng đặt xuống.
Người này di chuyển rất nhanh.
Qua camera chỉ thấy một chiếc xe, không nhận rõ nhãn hiệu.
Từ hình ảnh này thì thấy người này đi vào, đi ra đúng một cung đường đó.
Tích hợp thông tin với người nghi ngờ tại hiện trường.
thì mình mới bắt đầu tìm hiểu
Bắt đầu liên hệ với địa phương để xác định.
Người này có sử dụng chiếc xe quay nào hay không.
Một cán bộ cho biết.
Theo thông tin xác nhận của địa phương.
Hiếu có sử dụng chiếc xe Way.
Từ đó một tổ trinh sát được cử về nhà Hiếu giám sát.
Đúng thời điểm đó, tổ trinh sát phát hiện trên xe cha của Hiếu.
Có mũ bảo hiểm màu đỏ hai sọc.
Dạ quang y như hình ảnh camera ghi lại tại hiện trường vụ cháy.
Riêng xe máy của Hiếu.
Tuy đã được lắp dàn áo màu đỏ mới sơn.
Nhưng trinh sát phát hiện.
Đồng hồ công tơ mét đã cũ.
Và giống như hình ảnh trong camera ghi lại.
Từ đó ban chuyên án xác định.
Hiếu chính là người gây án.
Ban chuyên án lập tức vạch ra một kế hoạch để Hiếu phải nhận tội.
Khi trích xuất camera và điều tra.
Chúng tôi đã nắm rõ thời gian, địa điểm Hiếu di chuyển.
Do đó, khi hỏi về thời gian, đi đâu, làm gì.
Thì Hiếu khai không đúng.
Bằng những tài liệu chứng cứ và nghiệp vụ.
Đến 4 giờ chiều cùng ngày.
Hiếu mới bắt đầu khai nhận hết.
Và cho biết nguyên nhân là do mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Một cán bộ cho biết.
Một cán bộ trinh sát cho biết.
Trước khi gây án.
Hiếu đã có sự chuẩn bị rất tinh vi để qua mặt công an.
Theo đó, Hiếu sử dụng xe máy hiệu quay màu xanh.
Chiếc xe mà trực tiếp đi gây án.
Đi tới một bãi đất trống trong khu công nghệ cao.
Và tháo hết giàn áo.
Đồng thời xịt sơn đổi màu áo cho xe.
Từ màu xanh sang màu đỏ. Riêng.
Mặt nạ công tơ mét đồng hồ của xe không thay đổi được.
Sau khi thay đổi màu xe.
Hiếu để xe quay tại đó và đi về nhà.
Để đánh lạc hướng điều tra.
Một lát sau, Hiếu lại sử dụng xe Dream đi mua xăng.
Và các vật dụng cần thiết.
Sau đó, Hiếu đến bãi đất trống đổ chiếc xe quay.
Và đi gây án.
Gây án xong.
Hiếu chạy chiếc xe quay về bãi đất trống.
Ở khu công nghệ cao.
Gắn giàn áo đã được sơn màu đỏ.
Tuy nhiên, khi đến nhà Hiếu.

Nhạy bén.
Lực lượng trinh sát nhận thấy.
Dàn áo xe có lớp sơn còn ướt và loang lổ.
Tại cơ quan điều tra.
Bước đầu Hiếu khai nhận.
Cùng là bà con với vợ chồng nạn nhân.
Cũng buôn bán hoa trên đường Nguyễn Văn Thạnh.
Trong buôn bán giữa Hiếu và vợ chồng nạn nhân.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đa phần là do tranh giành.
Đố kỵ cho việc buôn bán hoa.
Nhiều lần Hiếu đã dùng kẽm cột cửa nhà nạn nhân.
Để đe dọa.
Uy hiếp vợ chồng.
Và hai đứa con của nạn nhân.
Đỉnh điểm của vụ việc.
Là vào rạng sáng ngày 1 tháng 6.
Hiếu đã đem căn xăng 20 lít.
Đến tiệm hoa của vợ chồng nạn nhân.
Hiếu khóa trái cửa chính tiệm hoa.
Sau đó dùng dây vải khoảng 8 mét.
Tẩm xăng vào trong nhà.
Qua cửa sổ bên hông nhà nạn nhân.
Hiếu tiếp tục đổ xăng vào dây vải.
Cho xăng chảy vào nhà.
Rồi châm lửa đốt.
Ngọn lửa bùng phát.
Hiếu cầm can nhựa bỏ chạy khỏi hiện trường.
Và ném can nhựa chứa xăng đi.
Có thể thấy Hiếu cực kỳ ma mãnh.
Và chuẩn bị rất kỹ lưỡng trước khi gây án.
Hiếu còn biết hợp thức hóa.
Về thời gian ngoại phạm.
Để ngụy tạo khi xảy ra vụ việc.
Là đang ở một địa điểm khác.
Hiếu có động cơ rất rõ ràng.
Chuẩn bị tất cả để đối phó với lực lượng điều tra.
Như phương tiện, quần áo.
Sinh hoạt hàng ngày.
Đến lời nói khi làm việc cũng chuẩn bị trước.
ngày mười ba tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai

Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyên bị cáo Trần Hiếu, 31 tuổi.
Ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh 4 năm tù.
Về tội hủy hoại tài sản.
Tử hình về tội giết người.
Tổng hình phạt chung là tử hình.
Theo cáo trạng cho rằng.
Chị Nguyễn Thị Bạch Liễu.
Vợ anh Lực, em họ Hiếu.
Nhiều lần tỏ thái độ khinh thường mình.
Nên Hiếu bực tức.
Nảy sinh ý định dùng xăng đốt phòng trọ.
Của vợ chồng chị Liễu.
Chiều 31 tháng 5 năm 2021.
Hiếu rút 2 lít xăng.
Từ xe máy của mình.
Giấu trước cửa nhà.
Tối cùng ngày, Hiếu lấy xăng, xô nhựa.
Và một đoạn vải đến khu vực nhà trọ.
Của chị Liễu.
Đến nơi, anh này lấy xăng đổ vào xô nhựa.
Để xăng thấm vào sợi vải.
Khuya ngày 1 tháng 6 năm 2021.
Hiếu khóa cửa phòng trọ của chị Liễu.
Sau đó, anh này cầm xô nhựa.
Đựng xăng tạt qua cửa sổ.
Phía trước phòng trọ, châm lửa đốt.
Lúc này, chị Liễu và anh Lực.
Đang ngủ trong phòng.
Phát hiện vụ việc.
Hàng xóm phá khóa cửa.
Đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng.
Anh Lực tử vong, chị Liễu bị thương.
Hiếu bị công an thành phố Thủ Đức bắt giữ ngay sau đó.
Tại phiên tòa.
Bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội.
Như cáo trạng truy tố.
Hiếu khai không có ý định giết người.
Bị cáo phóng hỏa đốt phòng trọ.
Nhằm hù dọa.
Khi chủ tọa chất vấn bị cáo không.
Ý định giết người.
Tại sao lại khóa cửa phòng?
Hiếu trả lời.
Bị cáo nghĩ trong phòng không có ai.
Nên khóa lại để tránh đám cháy lan sang các phòng trọ khác.
Hội đồng xét xử nhận định.
Hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm.
Đã xâm phạm trực tiếp.
Tới sức khỏe tính mạng của người khác.
Cần phải xử lý nghiêm nhằm gian đe.